Tạm giam. Vào khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 10, được sự hỗ trợ của người dân, lực lượng công an đã vây bắt quả tang hai đối tượng khi vừa trộm cắp chiếc xe máy trị giá gần 100 triệu đồng. Tại cơ quan công an, Hiếu và Hiền khai nhận cả hai đều là con nghiện, thuê nhà ở trọ với nhau như vợ chồng được gần một tháng nay.
Do không có tiền mua ma túy sử dụng nên đã bàn bạc đi trộm cắp xe máy, bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy thỏa mãn cơn nghiện.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài và đổ cá ngựa ăn tiền vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Bến Tre bắt quả tang.
Tụ điểm đánh bạc này được tổ chức tại nhà của Trần Phú Vạng thuộc xã Sơn.
Đông, thành phố Bến Tre. Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ được 14 đối tượng, tạm giữ số tiền trên hai chiếu bạc và người các đối tượng là gần 44 triệu đồng.
Một bộ dụng cụ đổ cá ngựa, bốn bộ bài tay cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính từ 18 h ngày 17 tháng 10 đến 6 h sáng nay ngày 18 tháng 10.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.

1.126 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đến thời điểm sáng ngày 18 tháng 10 đã bước sang ngày thứ 46, Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và cũng tính đến sáng ngày 18 tháng 10 thì đã có 1.031 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế, hiện có 7 người có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Bốn người có kết quả âm tính lần hai và 12 người có kết quả âm tính lần ba.
Số người tử vong ở nước ta hiện là 35 người.
Đây là các trường hợp cao.
Tuổi có tiền sử bệnh lý nền nặng.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.